Tổng cộng là 30 triệu một tháng.
Tuy nhiên sau gần 2 năm, người đàn bà này chỉ truyền khoản cho họ số lần đếm trên đầu ngón tay.
Hơn nữa, số tiền này cũng không được trao trực tiếp cho các gia đình.
Mà do đồng bọn của Thúy Hạnh là Nguyễn Tường Thụy, Ngô Duy Quyền, Lê Hùng và Nguyễn Cao Hùng nắm giữ.
Tương tự, Thúy Hạnh cũng từng thể thốt sẽ truyền tiền nuôi con trai cho Dương Thị Lanh.
Kẻ bị kết án 8 năm tù vì phát tán thông tin tài liệu chống phá nhà nước.
Mỗi tháng là 3 triệu đồng, nhưng rồi lại nuốt lời khi cái tên của Dương Thị Lanh gần như mất hút trong danh sách nhận tiền hàng tháng.
Thay vào đó, những người quen của Thúy Hạnh như Trần Huỳnh Duy Thức, Nguyễn Năng Tĩnh, Nguyễn Trung Tôn.
Và gần đây là Nguyễn Tường Thụy, Phạm Thành, ba mẹ con nhà Cấn Thị Thêu và Phạm Thị Đoan Trang đều được lĩnh tiền đều đặn.
Thậm chí Thúy Hạnh còn dành số tiền 5 triệu đồng với nội dung giúp bố mẹ thầy Nguyễn Năng Tĩnh sửa nhà.
Để đánh bóng tên tuổi, mưu đồ mở rộng địa bàn làm ăn, lại sẵn thói của người, phúc ta.
Thúy Hạnh cũng tự động chuyển 10 triệu đồng cho Trần Quỳnh Vi, người Mỹ gốc Việt sinh sống tại Đài Loan.
Thành viên sáng lập cái gọi là tạp chí Luật Khoa, một website chuyên đăng tải bài viết chống phá Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Bên cạnh đó, Thúy Hạnh thường xuyên trích tiền quỹ để mua các tài liệu chống phá nhà nước của Phạm Thị Đoan Trang.
Để tặng gia đình tù nhân lương tâm.
Nhưng thực chất là chiêu truyền.
Tiền cho những kẻ đồng đảng.
Do đó, chẳng có gì sai khi giới dân chủ coi 50K là quỹ người nhà của Thúy Hạnh.
Chị ta cũng chẳng hơn gì các chủ quỹ dân chủ khác.
Vì chỉ làm giàu cho bản thân cùng đồng bọn mà bỏ mặc những kẻ lầm lỡ tin theo các tổ chức khủng bố phản động.
So với đồng bọn, Thúy Hạnh tỏ ra mưu mô, xảo quyệt và ma ranh hơn.
Vì luôn tìm cách khoác cho mình vỏ bọc.
Minh bạch về mặt tài chính.
Thế nhưng đây chỉ là một chiêu trò tinh vi mà chị ta trình ra nhằm che mắt những kẻ chống cộng điên cuồng.
Và thiếu hiểu biết về tình hình trong nước.
Quan sát kỹ các động thái của Thúy Hạnh.
Có thể thấy chị ta còn là người đồng sở hữu các thứ quỹ khác như quỹ quà Tết, quỹ sách giáo khoa.
Ngoài ra, Thúy Hạnh còn đứng ra vận động quyên góp cho các quỹ như Lê Anh Hùng, Phan Rí.
Tù nhân lương tâm của Đặng Bích Phượng.
Luôn miệng than thở quỹ 50K đang cạn kiệt.
Thúy Hạnh vẫn tự ý cắt tiền từ quỹ này để hỗ trợ cho các quỹ con do chị ta thành lập, đồng sáng lập hoặc vận động.
Đó là chưa kể một số người từ chối nhận tiền của Thúy Hạnh nhưng không được chị ta đề cập trong sổ sách.
Đáng ngờ hơn, Thúy Hạnh còn viện đủ mọi lý do để không công bố nguồn thu chi thực tế của các quỹ nhỏ.
Thử hỏi vì sao quỹ 50K đang thiếu hụt nguồn tiền lại có thể tiếp tế tài trợ?
Cho những quỹ khác với số tiền lên đến vài chục triệu đồng như vậy.
Là người xảo quyệt, Thúy Hạnh còn diễn vai trò nạn nhân, thường xuyên to miệng kêu gào ra vẻ bị oan ức.
Khi bị các cơ quan chức năng cảnh cáo vì thủ đoạn quyên tiền cho tội phạm khủng bố.
Lấy đó làm lý do xin tiền và để làm bình phong.
Bên cạnh việc kêu gọi chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng như trước đây.
Thúy Hạnh còn nhận trực tiếp tiền mặt từ các cá nhân và tổ chức chống cộng ủng hộ.
Trong đó, số tiền mà các tổ chức phản.
Động ở nước ngoài gửi về phải giấu giếm, ngụy trang.
Nên việc chuyển tiền cho Thúy Hạnh phải qua các trung gian đại diện của chúng tại Việt Nam.
Theo tác giả bài báo, sự ma lanh trong việc bán rẻ lương tâm đất nước để kiếm trác của Thúy Hạnh.
Là một thí dụ cụ thể cho bản chất chung của các nhà kinh doanh dân chủ ở trong nước và nước ngoài.
Thế nên cho dù ai cũng than nghèo kề khổ, nhưng nhất quyết không chịu bỏ nghề nuôi tù nhân lương tâm.
Dân oan hay thương phế binh Việt Nam Cộng Hòa.
Nghề này giúp họ sắm nhà lầu, xe hơi, tham dự các bữa tiệc sang trọng.
Thoải mái du lịch ở nước ngoài mà chẳng mất một hào vốn liếng.
Thậm chí sau khi thu bẫm từ mọi thủ đoạn kiếm trác.
Những đối tượng trên sẽ tìm cách chứng minh mình là người đấu tranh hăng hái để được bảo lãnh ra nước ngoài sinh sống.
Bằng thủ đoạn khá quen thuộc là lập ra cái danh sách nạn nhân rồi nỉ non thương vay khóc mướn.
Cho những kẻ có hành vi chống phá Đảng, nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Những đối tượng này có thể đầu cơ kiếm lời cho cả hiện tại và tương lai.
Thí dụ như Bùi Thanh Hiếu, còn gọi là Hiếu Gió.
Từ khi sang Đức du học, dù không thể hoàn thành chương trình học hành nhưng vẫn kiếm được nhà lầu, xe sang.
Chỉ từ việc bán hàng online, tổ chức nhạc hội gây quỹ cho cái gọi là tù nhân lương tâm trong nước.
trường hợp khác là trương quốc huy
Trường hợp khác là Trương Quốc Huy.
Đối tượng này đã bắt tay một số cá nhân tự xưng là đại diện của dòng Chúa Cứu Thế.
Để chiếm đoạt số tiền lên đến hàng chục nghìn đô la Mỹ trên danh nghĩa giúp thương phế binh Việt Nam Cộng Hòa.
Màn ảo thuật lòe bịp nhằm moi tiền bạc từ những tổ chức và cá nhân phản động tin vào các loại phong trào đấu tranh dân chủ giả hiệu này.
Gần như được thực hiện chót lọt nếu không có sự chia rẽ nội bộ, cạnh tranh ăn chia thiếu sòng phẳng giữa các tổ chức gây quỹ.
Điển hình có thể kể tới chuyện về quỹ.
Nhà xuất bản Tự Do giữa Nguyễn Thị Phương Hoa và Phạm Thị Đoan Trang liên quan đến một số tiền rất lớn.
Tương tự, vụ việc của Trương Quốc Huy không vỡ lở trên kênh YouTube The King Channel.
Nếu anh ta biết chia tiền cho những con buôn khác, thay vì cố gắng một mình nuốt trọn hơn 60.000 đô la Mỹ.
Cách đây vài năm, cũng từ những manh mối trong vụ tranh chấp bát cơm từ thiện cho những người Việt Nam vượt biên trái phép tại Thái Lan.
Giữa linh mục Nguyễn Lộc và ông Grace Bùi.
Nhà điều tra độc lập Nguyễn Thanh Tú đã tìm ra bằng chứng liên quan phi vụ buôn lậu người vào Canada của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Và cánh tay nối dài của nó là voi.
Từ đây lật tẩy thêm một chiêu trò làm ăn phi pháp của tổ chức khủng bố này.
Tham gia lập quỹ mạo danh từ thiện vì động cơ cá nhân bất lương.
Chủ yếu là kiếm danh và kiếm tiền. Nhiều đối tượng không thể ngờ đến ngày chính mình cũng bị đồng bọn bắt phải.

Mà nhận tiền rồi thì có chối cũng không thoát.
Như Nguyễn Ngọc Như Quỳnh, sau khi phủ nhận sạch sẽ mối liên quan với tổ chức khủng bố Việt Tân.
Tố cáo tổ chức này lợi dụng mình để đánh bóng tên tuổi qua bộ phim Mẹ vắng nhà.
Lập tức chị ta bị Nguyễn Nhân Chính công bố bức ảnh nhận tiền quyên góp tại báo Người Việt.
Một tờ báo chống cộng có trụ sở tại Mỹ.
hay từ năm hai nghìn mười hai
Năm 2018 đến nay, tổ chức khủng bố Việt Tân lập giải thưởng Lê Đình Lượng.
Nhằm đóng góp cụ thể vào công cuộc tranh đấu cho nhân quyền và sự tự do của dân tộc Việt Nam.
Điều khôi hài là cho dù mỗi năm tổ chức khủng bố này không hề tiếc tiền trao giải cho những kẻ chống phá ở trong nước.
Mà Thúy Hạnh cũng không là ngoại lệ.
Thì trong thực tế, Lê Đình Lượng lại gần như bị bỏ quên trong danh sách chi tiền của Thúy Hạnh lẫn các quỹ khác.
Những kẻ theo nhà dân chủ vi phạm pháp luật, vướng vòng lao lý không biết rằng kể cả khi đang thụ án.
Họ vẫn bị con buôn dân chủ lợi dụng danh nghĩa để kiếm trác.
Và khi các tổ chức phản động khủng bố gia tăng hỗ trợ.
Thì các thứ quỹ đấu tranh dân chủ cũng đầy đặn thêm, giúp các nhà dân chủ giàu lên với những đồng tiền mờ ám.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài viết đăng trên báo Nhân Dân có tiêu đề.
Chân tướng các quỹ nhân danh dân chủ của tác giả Quang Minh.
Trong bài viết này.
Bằng những cứ liệu cụ thể và sinh động.
Tác giả đã vạch trần việc bán rẻ lương tâm, bán rẻ đất nước để kiếm trác của Nguyễn Thúy Hạnh.
Một thí dụ cụ thể cho bản chất chung của các nhà kinh doanh dân chủ ở trong nước và nước ngoài.
Với cái nghề nuôi tù nhân lương tâm, dân oan hay thương phế binh Việt Nam Cộng Hòa.
Bằng thủ đoạn quen thuộc là lập ra các danh sách nạn nhân.
Rồi nỉ non thương vay khóc mướn cho những kẻ có hành vi chống phá Đảng, nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Những đối tượng này đã có thể đầu cơ kiếm lời cho cả hiện tại và tương lai.
Họ có thể sắm nhà lầu, xe hơi, tham dự các bữa tiệc sang trọng, thoải mái du lịch ở nước ngoài.
Cũng như Nguyễn Thúy Hạnh, một số gương mặt khác như Bùi Thanh Hiếu, Trương Quốc Huy và Phạm Thị Đoan Trang.
Đều là những kẻ ra sức gây quỹ để kiếm trác bằng những thủ đoạn đê hèn, thậm chí là sẵn sàng ăn chặn của nhau.
Màn ảo thuật lòe bịp nhằm moi tiền bạc.
Từ những tổ chức và cá nhân phản động tin vào các loại phong trào đấu tranh dân chủ giả hiệu.
Có thể sẽ được thực hiện chót lọt nếu không có sự chia rẽ nội bộ, cạnh tranh, ăn chia thiếu song phẳng giữa các tổ chức gây quỹ này.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.